Năm 2020 là năm nhiều khó khăn do thiên tai, bão lũ và dịch bệnh, đặc biệt là ảnh hưởng do dịch COVID-19.
Nhưng đời sống của người dân vẫn giữ được ổn định, hoạt động khu vực kinh tế xã hội đang đà tích cực.
Nhất là các gói hỗ trợ đã được tháo gỡ và đi vào cuộc sống.
Dự báo năm 2020 sẽ đạt mức tăng trưởng khoảng 2,5% và phấn đấu đến 3%.
Như vậy, lời hứa của chính phủ trước Quốc hội, trước nhân dân đã được thực hiện nghiêm túc.
Việt Nam là nền kinh tế duy nhất trong khu vực tăng trưởng dương.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh điều này tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 11 diễn ra trong ngày hôm nay.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ lạm phát được kiểm soát theo mục tiêu.
CPI tháng 11 giảm nhẹ 0,01% ở tháng trước, chỉ tăng 0,08% so với tháng 12 năm 2019.
Và CPI bình quân của 11 tháng năm 2020 chỉ tăng 3,51% so với cùng kỳ năm trước.
Và như vậy mục tiêu kiểm soát lạm phát năm 2020 là khả thi.
Hoạt động bán lẻ hàng hóa và dịch vụ phục hồi nhờ cầu tiêu dùng hàng hóa trong nước tăng khá trong dịp mua sắm cuối năm.
Sản xuất công nghiệp phục hồi rõ hơn trong 11 tháng.
Tổng kim ngạch xuất khẩu nông nghiệp vẫn giữ cam kết đầu năm, đó là tăng trên 41 tỷ đô la Mỹ.
Giải ngân đầu tư công tiếp tục được cải thiện mạnh trong tháng 11, đạt mức cao nhất trong 5 năm qua.
Hết 11 tháng năm 2020 đã đạt gần 80%, tăng trên 34% so với cùng kỳ năm trước.
Và tháng 12 là tháng dấu ấn.
Để thúc đẩy đầu tư xây dựng cơ bản.
Hoạt động đối ngoại và hội nhập quốc tế đạt được kết quả tích cực, hình ảnh và uy tín của Việt Nam được nâng cao.
Hiệp định EVFTA chính thức có hiệu lực từ mùng 1 tháng 8 năm 2020, góp phần phục hồi xuất khẩu sang châu Âu.
Đặc biệt là Hiệp định Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP sẽ có hiệu lực trong vòng 18 tháng tới.
Sẽ mang lại nhiều cơ hội xuất khẩu, đầu tư, du lịch, đồng thời là nhân tố quan trọng tiếp tục đẩy mạnh quá trình cải cách.
Hoàn thiện thể chế kinh tế của Việt Nam trong thời gian tới.
Một cái nhiệm kỳ chưa được 5 năm mà chúng ta đã có 3 hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Mở ra một không gian sản xuất hàng hóa của Việt Nam lớn và trong một cái thế là đa phương hóa, đa dạng hóa.
Thủ tướng cũng nêu rõ những rủi ro thách thức đối với phát triển kinh tế xã hội cả năm nay và năm tới.
Rủi ro từ bên ngoài là COVID-19 diễn biến khó lường, chưa kiểm soát được ở nhiều nước, căng thẳng thương mại leo thang, khó dự báo.
Không chỉ địa chính trị phức tạp mà thiên tai lũ lụt ảnh hưởng tới khả năng phục hồi kinh tế toàn cầu, trong đó có Việt Nam.
Tiếp tục cảnh báo về rủi ro bất ổn định tài chính toàn cầu có thể dẫn đến bong bóng tài sản tài chính.
Chúng ta cần tiếp tục lưu tâm vấn đề này.
Bão lụt đã đi qua, tất nhiên đang đi qua đây là vì đã tháng 12 rồi.
Nhưng mà hiện nay ở khu vực như Quảng Nam, Đà Nẵng, Hội An gì đó thì ngập lụt vẫn là báo động 3 rồi, thành phố Hội An là ngập hết.
Lở cũng sẽ đi qua vì cái sạt lở ở miền Trung thì dữ dội.
Mà cái diện này thì sạt lở lũ lụt thì diện quá rộng không chứ.
Thiệt hại cho người dân quá lớn.
Thủ tướng nhấn mạnh, nhiều doanh nghiệp trong cả nước còn khó khăn, nhưng số doanh nghiệp ngừng hoạt động còn cao hơn so với cùng kỳ năm trước.
Cho thấy hoạt động doanh nghiệp còn khó khăn, đòi hỏi các ngành phải vào cuộc quyết liệt hơn nữa từ gói hỗ trợ cho đến cải cách hành chính.
Thủ tướng lưu ý những tháng còn lại là Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ nêu tinh thần thực hiện mục tiêu kép.
Không phải là tháng 12 này mà cả những năm tới, vì chưa có vaccine nên càng phải chú ý, không được chủ quan lơ là để dịch bệnh bùng phát trở lại.
Tiếp tục thực hiện chiến lược mạnh mẽ đã mang hiệu quả, kiểm soát chặt từ bên ngoài, khoanh vùng dập dịch bên trong, chữa trị hiệu quả.
Các tỉnh thành, nhất là các thành phố lớn tiếp tục thực hiện 5K, trước hết là 2K là khử khuẩn và khẩu trang.
Về công tác phòng chống thiên tai, Chính phủ đã chú trọng hỗ trợ người dân khắc phục thiên tai, đề nghị các bộ ngành địa phương.
Nhất là do bị ảnh hưởng bão lũ, tiếp tục thực hiện chỉ đạo của chính phủ, ban chỉ đạo, các bộ ngành trực tiếp tháo gỡ khó khăn cho địa phương, người dân.